Điều đáng buồn là nhiều thanh niên từ bỏ ruộng vườn lên thành phố, bám theo các băng nhóm đòi nợ để sống và trở nên bất hảo.
Đau lòng hơn khi những người không phải con nợ vẫn bị các đối tượng dùng mọi biện pháp để ép trả nợ.
Vì nhận nợ 100 triệu đồng thay cho hai người cháu, ông Lê Đình Hữu Phước, trú tại phường Yên Đỗ, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Bị nhóm đối tượng đòi nợ bắt cóc, hành hung dẫn tới tử vong.
Nhận nợ thay ở đây thì đã khiến cho các đối tượng có một cái điểm tựa, có một cái nơi để chúng có khả năng có thể thu hồi cái số nợ đó.
Và trong trường hợp này thì các đối tượng đã hợp thức hóa cái việc mà cho vay đó bằng việc là ép viết giấy vay nợ để hợp thức hóa cái khoản nợ bất hợp pháp đó.
Và rõ ràng trong trường hợp này nó thể hiện một cái phương thức thủ đoạn rất là tinh vi và cũng khá phổ biến của các cái đối tượng.
trường hợp này nó thể hiện phương thức thủ đoạn rất tinh vi và cũng khá phổ biến của các đối tượng cho vay
007 về kinh doanh dịch vụ đòi nợ quy định về điều kiện hành nghề kinh doanh đòi nợ rất chặt chẽ.
Thế nhưng trong quá trình thực hiện, các tổ chức đòi nợ đã có những biến tướng làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự, đời sống xã hội.
Hiện nay có rất nhiều trường hợp chiếm dụng vốn lẫn nhau nhưng chưa đến mức xử lý hình sự.
Các bên chỉ có thể giải quyết bằng quan hệ dân sự.
Trong khi đó, quá trình giải quyết tranh chấp dân sự bằng con đường tòa án thì kéo dài, thậm chí có trường hợp rất dài.
Tòa án, cơ quan thi hành án cần phải tuân thủ triệt để về thời hạn giải quyết vụ án và chỉ có như thế mới giải quyết nhu cầu của xã hội.
Một khi đã tuân thủ về thời gian giải quyết các vụ án dân sự, thì vai trò, nhu cầu của dịch vụ đòi nợ sẽ giảm, thậm chí là không cần thiết.
Mong rằng khi cấm dịch vụ đòi nợ thuê rồi thì làm sao để chủ nợ lấy được nợ một cách đúng luật mà vẫn hiệu quả.
Không còn chuyện tạt sơn, tạt mắm tôm, gọi điện thoại đe dọa, đưa ảnh lên Facebook, thậm chí là.